Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với lãi suất lên đến 913% một năm.
Hai đối tượng Nguyễn Hữu Đảng và Lê Văn Dũng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Trị bắt giữ.
Theo hồ sơ vụ án, trong thời gian từ năm 2021 đến năm 2023.
Hai đối tượng trên cùng đồng bọn cho hai người dân vay tổng số tiền gần 600 triệu đồng.
Với lãi suất 319% đến 913% một năm.
Thu lợi bất chính hơn 180 triệu đồng.
Phòng cảnh sát hình sự đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở của đối tượng Nguyễn Hữu Đảng và Lê Văn Dũng.
Thu giữ một xe ô tô, 9 xe máy, 16 điện thoại di động và nhiều đồ vật tài liệu liên quan khác.
Phục vụ công tác điều tra mở rộng vụ án.
Nguyễn Hiệu Đảng là đối tượng cầm đầu đường dây hoạt động cho vay lãi nặng từ năm 2021 trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Liên tiếp hai vụ vận chuyển hàng cấm vừa bị công an tỉnh Hưng Yên phát hiện và ngăn chặn.
Vào khoảng 20 h ngày 25 tháng 12 năm 2023.
Tại khu vực thôn Minh Lý, xã Hoàng Hoa Thám, huyện Ân Thi.
Tổ công tác phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an xã Hoàng Hoa Thám.
Phát hiện Đinh Quang Vũ có biểu hiện nghi vấn.
Thu giữ tại chỗ gần 12 kg pháo nổ và pháo dây.
Tiếp đó vào khoảng 20 h ngày 26 tháng 12 năm 2023.
Tại khu vực nghĩa trang thôn Hoàng Xuyên, xã Văn Nhuệ, huyện Ân Thi.
Tổ công tác phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với công an xã Văn Nhuệ tuần tra.
Phát hiện Nguyễn Đăng Tùng có biểu hiện nghi vấn tàng trữ hàng cấm.
Thu giữ tại chỗ một thùng bia cắt tông đựng pháo hoa nổ.
Có tổng trọng lượng gần 14 kg.
Căn cứ các tài liệu và chứng cứ thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định tạm giữ.
Đối với Tùng và Vũ về hành vi tàng trữ hàng cấm.
Công an phường Vĩnh Thanh, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý hai thanh niên.
Cùng ngụ thành phố Rạch Giá về hành vi tàng trữ, mua bán pháo nổ trái phép.
Vào tối ngày 1 tháng 1, qua công tác.
Tuần tra kiểm soát, lực lượng công an phường Vĩnh Thanh.
Đã phát hiện bắt quả tang Vũ Tô Mạnh Cường và Nguyễn Duy Đăng.
Đang trên đường mang pháo nổ đem bán cho người khác.
Tăng vật thu giữ gồm 100 viên pháo nổ, pháo bi.
Đồng thời thu giữ tại nhà của Cường 660 viên pháo nổ.
Có hình dáng và kích thước tương tự.
Tại cơ quan công an, Cường và Đăng khai nhận.
Vào khoảng tháng 10 năm 2023.
Cả hai rủ nhau tìm mua pháo về bán kiếm lời.
Sau đó Cường lên mạng xã hội đặt mua 10 bịch tương đương.
Viên pháo nổ với giá 350 đồng một bịch.
Sau đó hai đối tượng giao bán trên mạng xã hội.
Với phương châm phòng ngừa từ xa.
Để hạn chế tối đa những hậu quả cháy nổ.
Do các hành vi vi phạm pháp luật về pháo gây ra.
Thời gian gần đây, Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã triệt phá từ xa, từ sớm.
Nhiều đường dây.
Nhóm đối tượng.
Nhóm đối tượng tàng trữ, vận chuyển.
Chế tạo pháo trên địa bàn.
Phòng ngừa hiệu quả những hệ lụy từ pháo gây ra.
Đây là hiện trường vây bắt Trần Quang Huy.
Tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai.
Đang điều khiển xe mô tô đi phía trước.
dò đường cho xe taxi 7 chỗ.
Chở gần nửa tấn pháo.
Giao cho khách trên địa bàn xã Liên Hiệp.
Huy khai nhận từng vận chuyển chót lọt một lần.
Đến lần này thì bị bắt.
Dạ, em là người ở Đồng Nai.
Em hộ khẩu thường trú ở Đồng Nai.
Do ở dưới Đồng Nai.
Công việc khó khăn em lên đây.
Em đi làm bùa nhưng vừa rồi là.
Do có quen biết.
Từ trước cũng lâu lâu rồi.
Người ta kêu em.
Đi dẫn xe vào.
Sau khi nắm được thông tin.
Đinh Trọng Huy sẽ tiến hành.
Giao hàng tại.
Huyện Đức Trọng, đội cảnh sát kinh tế phối hợp.
Với công an xã Hiệp Thạnh và công an xã.
Liên hiệp đã tiến hành mật phục.
Tại khu vực đường Dân Sinh.
Thuộc địa bàn.
Giáp ranh giữa xã Liên Hiệp và xã Hiệp Thạnh.
Bố trí trinh sát mật phục xung quanh.
Cái khu vực đường dân sinh đó.
Thì khi đối tượng đến giao hàng.
Thì các trinh sát đã.
Tiến hành bắt quả tang.
Còn đây là hiện trường.
Mà công an huyện Đức Trọng mật phục.
Bắt quả tang Lê Huy Tuyên.
chú tại xã Liên Hiệp đang giao dịch pháo.
Với Lê Minh Trực, chú tại thị trấn Liên Nghĩa.
Tại một ngôi nhà trên đường Bạch Đằng.
Thị trấn Liên Nghĩa.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện.
Thu giữ nhiều loại pháo.
Gồm pháo dây, pháo banh, pháo ông sư.
Pháo hoa dạng ống dài.
Cùng pháo hoa nổ các loại 36 viên.
Viên và 100 viên.
Với tổng trọng lượng hơn 6 tạ.
Bước đầu Trực khai nhận.
Toàn bộ số pháo trên được mua thông qua mạng xã hội.
Facebook nhằm mục đích bán lại kiếm lời.
Cũng trong những ngày gần đây.
Tại nhiều địa bàn khác như huyện Đạ Tẻ.
Huyện Đạ Hoai, lực lượng công an.
Đã triệt phá nhiều vụ việc chế tạo.
Tàng trữ pháo nổ. Các đối tượng hoạt động.
Chủ yếu trên không gian mạng, có phương thức.
Giao dịch tinh vi nhằm tránh sự theo dõi.
Của cơ quan chức năng. Điều đáng lưu ý.
Là ngoài các đối tượng từng có tiền án.
Tiền sự vì lợi nhuận tham gia mua bán lại.
Hoặc ham vui, tàng trữ sử dụng pháo.
Thì lực lượng công an còn phát hiện.
Không ít trường hợp chế tạo, mua bán pháo.
Kiếm lời là thanh thiếu niên học sinh.
Hiện tất cả vụ việc đều được xử lý nghiêm.
theo quy định của pháp luật.
Địa bàn Đức Trọng là về lĩnh vực quản lý.
Chính là chúng tôi quan tâm nhất.
Là vấn đề việc là.
Người dân mua pháo.
Về đốt sử dụng trong những ngày.
Trước, trong và sau Tết.
Ngoài ra thì chúng tôi xác định địa bàn Đức Trọng.
Đây là của địa bàn phức tạp về chợ đầu mối.
Cho nên là quan tâm đến.
Hàng gian, hàng giả.
Hàng kém chất lượng, hàng không rõ.
Nguồn gốc xuất xứ.
Việc chế tạo, vận chuyển, buôn bán pháo nổ.
Trái phép là hành vi vi phạm pháp luật.
Tiêm ẩn mối nguy hiểm khôn lường tới.
Tính mạng, sức khỏe và tình hình an ninh trật tự.
Để đón một cái Tết an toàn.
Và hạnh phúc trọn vẹn.
Không chỉ sự đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an.
Mà mỗi người dân cần tuân thủ pháp luật.
Không vì một vài niềm vui nhỏ trước mắt.
Mà đánh đổi sức khỏe và tính mạng của mình.
Và những người xung quanh.
Trong sáng ngày hôm nay, Sở Du lịch.
Thành phố Đà Nẵng phối hợp với công ty.
Cổ phần Cảng Đà Nẵng tổ chức chào đón.
Hơn 2.000 du khách trên tàu biển.
Đến với thành phố nhân dịp Tết Dương lịch 2024.
Tàu Westerdam đã chở 2.000 hành khách.
Và 781 thuyền viên.
Chủ yếu đến từ Hà Lan.
Và các quốc gia khác như Anh, Pháp, Ý.
Đan Mạch, Canada.
Mặc dù thời tiết không thuận lợi nhưng du khách.
Vẫn được chào đón một cách nồng hậu.
Với hoạt động như múa lân chào mừng, tặng hoa.
Và quà lưu niệm du lịch Đà Nẵng.
Du khách có một ngày để tham quan du lịch.
Tại các điểm đến đặc sắc của Đà Nẵng.
Như khu di tích danh thắng Ngũ Hành Sơn.
Chùa Linh Ứng, bảo tàng điêu khắc Trăm.
Trong năm 2023.
Thành phố đón tổng cộng 22 chuyến tàu biển.
với 18 lượt khách.
Dự kiến trong năm 2024.
Sẽ có 45 chuyến tàu biển.
Với hơn 40 lượt khách đến với Đà Nẵng.
Những tín hiệu khả quan đầu năm.
Tết Dương lịch hai nghìn hai mươi bốn.
Báo hiệu một năm mới khởi sắc của du lịch Đà Nẵng.
Thời điểm này doanh nghiệp.
Trên địa bàn cả nước đã xây dựng.
Kế hoạch khai thác hàng hóa phục vụ Tết.
Tăng trung bình từ 7 đến 25.
Các loại mặt hàng thiết yếu như.
Lương thực, thực phẩm, rau củ quả, thủy hải sản.
Đã sẵn sàng phục vụ nhân dân.
Với mức giá ổn định.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Tại thị trường Hà Nội.
Chỉ còn hơn một tháng.
Là đến Tết Nguyên đán 2024.
Chị Thương cũng như nhiều người tiêu dùng khác.
Đã bắt đầu đi mua sắm hàng hóa.
Các mặt hàng như bánh mứt kẹo.
Thực phẩm khô đều là những lựa chọn.
Mua sắm không thể thiếu của người dân.
Trong dịp Tết này.
Hôm nay thì mình có chút thời gian rảnh.
Thì mình tranh thủ đi sắm Tết sớm.
Siêu thị Co.opmart thì mình cũng hay.
Đến mua thường xuyên là mình thấy hàng hóa.
Ở đây rất là đa dạng, phong phú.
Hàng hóa thì cũng chất lượng.
Có nhiều sự lựa chọn.
Theo cái nhu cầu sử dụng.
Hiện nay, nhiều doanh nghiệp.
Đang tập trung triển khai các giải pháp dự trữ.
Phân phối hàng hóa nhằm đảm bảo.
Nguồn cung để phục vụ người tiêu dùng thủ đô.
Trong dịp Tết Giáp Thìn 2024.
Đến nay, Sở Công Thương đã vận động được.
Đơn vị sản xuất kinh doanh của Hà Nội.
Và các tỉnh thành phố tham gia.
Thực hiện cung ứng các mặt hàng.
Tới hơn 14.000 điểm bán.
Trên toàn thành phố.
Cùng với đó, tiếp tục chủ động theo dõi.
Sát thông tin thị trường.
Và xây dựng kế hoạch phục vụ Tết Nguyên đán.
Để phục vụ cho thị trường Tết năm 2024.
Thì siêu thị đã lên kế hoạch.
Chuẩn bị Tết từ giữa năm.
Tức là từ giữa năm thì chúng tôi đã có.
Những kế hoạch để chuẩn bị nguồn hàng.
Để đáp ứng nhu cầu tăng cao cho người dân.
Trong dịp mua sắm Tết.
Và cái chương trình mua sắm trước, trong và sau Tết này thì.
Đối với hệ thống của chúng tôi.
Thì nó sẽ diễn ra trong vòng 59 ngày.
tức là với chương trình mang chủ đề là
Đến cố chở Tết về.
Thì thời gian thực hiện nó sẽ kéo dài.
Từ ngày 13 tháng 12 đến ngày 9 tháng 2.
Tức là đến hết ngày 30 Tết âm lịch.
Với rất là nhiều các chương trình khuyến mãi giảm giá.
Có những mặt hàng giảm giá đến 50 đến 100.
Để phục vụ nhu cầu mua sắm.
Trong dịp cao điểm mua sắm Tết của khách hàng.
Sở Công Thương đã ban hành cái kế hoạch Tết.
Để phục vụ nhu cầu của người dân.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Với 11 cái mặt hàng thiết yếu phục vụ nhu cầu của người dân.
Tổng trị giá khoảng 40.900 tỷ đồng.
Tăng khoảng 10% so với năm 2020 Tết 23.
Không chỉ Sở Công Thương Hà Nội.
Năm nay, các cơ quan ban ngành liên quan khác.
Cũng sẽ cùng tham gia vào công tác kiểm tra.
Đảm bảo chuẩn bị đầy đủ nguồn hàng phục vụ Tết.
Không để xảy ra.
Tình trạng khan hiếm hàng hóa.
Dẫn đến xáo trộn thị trường.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị.
Cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Trong Kinh tế phương Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, từ dịp lễ ngày 30 tháng 4.
Và ngày 1 tháng 5 đến cuối năm 2024.
đầu năm hai nghìn hai mươi bốn
Trụ sở Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Đón gần 11.000 lượt khách tham quan.
Đại diện Sở Du lịch tp Hcm cho biết.
trong hai ngày cuối cùng của năm hai nghìn hai mươi ba
Tour tham quan trụ sở Hội đồng Nhân dân.
và Ủy ban nhân dân thành phố.
Đã mở cửa thông tầm không nghỉ trưa.
Và tăng thêm 60 phút vào buổi chiều.
Để phục vụ khoảng 2.500 khách tham quan.
Đây là số lượng khách tham quan nhiều nhất.
Trong các chương trình tham quan.
Kể từ khi nơi này mở cửa đón khách.
Trong năm vừa qua.
Sau khi thí điểm đón khách tham quan.
Thành công vào dịp 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã mạnh dạn.
Triển khai thành chương trình đón khách tham quan định kỳ.
Như một sản phẩm du lịch nội đô độc đáo của thành phố.
Tour tham quan này cũng đã được giới chuyên môn.
Và du khách bình chọn.
Là một trong 100 điều thú vị.
Của thành phố Hồ Chí Minh trong năm 2022.
Để đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Và tăng tính hấp dẫn thu hút nhà đầu tư tham gia.
Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương.
Kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trình cấp thẩm quyền.
Cho phép áp dụng một số cơ chế đặc thù.
Chính sách đặc thù cho dự án.
Xây dựng đường vành đai 4 tp hcm.
Cụ thể, cho phép tỷ lệ vốn nhà nước.
Tham gia dự án được vượt quá 50.
Tổng mức đầu tư đối với các dự án.
Đường vành đai 4.
Đồng thời, giao Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh.
Được làm cơ quan chủ quản.
Được sử dụng ngân sách địa phương.
và vốn hợp pháp khác đầu tư các dự án.
Thực hiện hoạt động đầu tư công của dự án.
Theo quy định đối với dự án do địa phương.
Quản lý theo quy định của pháp luật.
Về đầu tư công, xây dựng và pháp luật.
Có liên quan.
Dự án đường vành đai 4 tp hcm.
Dài hơn 206 km.
Với tổng mức đầu tư khoảng 105.028 tỷ đồng.
Trong đó, chi phí xây dựng.
Khoảng 47.230 tỷ đồng.
Chi phí giải phóng mặt bằng.
Khoảng 46.236 tỷ đồng.
Trong đó, chi phí bồi thường giải phóng mặt bằng.
Chiếm tỷ trọng lớn.
Trong tổng mức đầu tư.
Các dự án vành đai 4.
Để sẵn sàng bước vào cao điểm Tết.
Năm 2024, cảng hàng không quốc tế.
Tân Sơn Nhất đã chuẩn bị.
Các phương án và bố trí đủ nhân lực.
Sẵn sàng phục vụ hành khách.
Trong đó sẽ tạo điều kiện tối đa cho người dân.
Khi làm thủ tục và di chuyển ra vào sân bay.
Ước tính cao điểm Tết Nguyên đán.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Sẽ tiếp đón khoảng từ.
135.
Đến 140.000 lượt khách.
Trên một ngày.
Với khoảng từ 860 chuyến bay trở lên.
Cao điểm nhất lên đến 900 chuyến bay trong ngày.
So với cao điểm lễ Noel.
Và Tết Dương lịch là 680 đến 740 chuyến.
Trên một ngày.
Và đang có 53 hãng đang hoạt động.
Tại sân bay.
Đáng nói, số lượng chuyến bay sẽ tập trung.
Vào một số khung giờ.
Do đó, phương án giải phóng hành khách.
Và tránh ủng ứ là cực kỳ quan trọng.
Về mặt nhân sự cũng được bố trí.
Ở khắp các bộ phận.
Đảm bảo đúng người, đúng việc, đúng chức năng.
Hỗ trợ cho hành khách, hướng dẫn hành khách.
Bỏ đồ qua máy soi.
Thứ hai là chúng ta lực lượng thanh niên tình nguyện.
Cũng đã cung cấp những cái thông tin chuyến bay.
Và thu gom xe đẩy.
Để giúp cho hành khách đi lại được thuận tiện nhanh chóng.
Và đặc biệt năm nay thì.
Tại ga quốc tế, lực lượng thanh niên tình nguyện.
Của cảng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đã phối hợp với thanh niên của Chi cục Hải quan.
Công an cửa khẩu, cảng vụ không miền Nam.
Phối hợp để thực hiện.
Hướng dẫn tiếp nhận thông tin.
Của hành khách và hướng dẫn cho hành khách.
Về thủ tục xuất cảnh, nhập cảnh.
Khai báo hải quan.
Qua đó cũng giúp cho hành khách đi và đến.
Tại cảng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Được thuận lợi nhanh chóng.
Mỗi cái cử chỉ, hành động của lực lượng thanh niên tình nguyện.
Thể hiện được cái tình cảm.
Và cái sự trân trọng.
Của cảng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đối với hành khách trong cái công tác.
Phục vụ dịp cao điểm.
Cùng với đó, nhiều đơn vị liên quan sẽ phối hợp với nhau.
Vừa đảm bảo thông tin liên lạc kịp thời.
Chủ động trong công tác điều tiết làm thủ tục.
Bổ sung, tăng cường xe đẩy hành lý.
Đảm bảo an ninh, cung cấp đủ taxi.
Cho khách có nhu cầu.
Ngoài ra, chủ động ứng phó với các sự cố.
Và các trường hợp khẩn nguy đã được tập huấn trước đó.
Sẵn sàng trong mọi tình huống.
Phân lại luồng tuyến.
Của bên taxi quốc nội.
Ngoài ra là bên quốc tế.
Thì mở thêm một cái làn đường.
Dành riêng cho xe công nghệ.
Để khách ra vào.
Đón được đúng nơi đúng chỗ.
Không ùn ứ trước cửa nhà ga.
Đặc biệt là Tết thì các hãng đều có cam kết.
Đảm bảo cung ứng vượt 20%.
Như mình thường lệ.
Điều xe các nơi để đảm bảo cho bà con.
Được đi ăn Tết, đi đến.
Trước Tết là khách đi.
Và sau Tết thì đặc biệt là khách vào.
Là phải đảm bảo đủ xe.
Thì đều có phương án.
Và đã họp với lại các đơn vị vận tải.
Để triển khai cái việc này.
Yêu cầu thực hiện nghiêm.
Vừa đảm bảo thái độ tác phong.
Cũng như đảm bảo là niêm yết.
Và đảm bảo cái.
Việc mà đi đến đúng giờ.
Tôi cảm thấy cái việc.
Thay đổi về làng xe như vậy.
Thì rất là tiện.
Cho những du khách.
Chúng tôi nó nhanh chóng hơn.
Và cũng không có.
Bị tình trạng là cái lượng người.
Hàng dài chờ quá đông như lúc trước.
Và rất là tiện.
Đặc biệt cho những gia đình mà có nhiều trẻ nhỏ.
Hoặc là có người lớn tuổi.
Theo kế hoạch phục vụ hành khách cao điểm Tết Nguyên.
Đán Giáp Thìn năm 2024.
Từ ngày 26 tháng 1 đến ngày 24 tháng 2 năm 2024.
Từ trước và sau Tết 15 ngày.
Song song đó, các biện pháp, giải pháp.
Đã được cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đưa vào phục vụ khách trong năm trước.
Đã phát huy hiệu quả.
Tiếp tục được duy trì trong cao điểm này.
Như sử dụng mã QR.
Để đọc thông tin chính xác ngày giờ.
Cửa đi đến của chuyến bay.
Và vị trí nhận hành lý.
Góp phần tăng sự chủ động của hành khách.
Từ đó tránh tình trạng.
Hoặc hành khách tới sân bay quá sớm.
Dẫn tới chờ đợi kéo dài.
Tụ tập đông người.
Hoặc tới trễ ảnh hưởng đến chuyến bay.
Taxi đệm bên ngoài sân bay.
Cũng có thể đáp ứng cho trường hợp.
Nhu cầu của khách tăng cao hơn dự kiến.
Theo dự thảo quy hoạch chung.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ bổ sung đường ven sông.
Nối Củ Chi đến cầu Cần Giờ.
Thuộc huyện Nhà Bè dài gần 70 km.
Với 4 làn xe.
Nhằm thúc đẩy phát triển du lịch.
Khai thác quỹ đất tạo nguồn thu.
Tại hội nghị báo cáo.
Lần 3 lấy ý kiến góp ý.
Về đồ án điều chỉnh quy hoạch chung.
Thành phố Hồ Chí Minh đến năm hai nghìn.
Tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Theo đó, đường kết nối có quy mô 4 làn xe.
Kết hợp làn đường riêng cho xe đạp.
Và đường sắt đô thị nhẹ.
Đoạn từ trung tâm thành phố đi Củ Chi.
Tuyến đường sẽ chia làm 6 đoạn.
Bắt đầu từ cầu Cần Giờ.
Đi dọc qua các điểm như cầu Phú Mỹ, cầu Khánh Hội.
Đường Tôn Đức Thắng, cầu Sài Gòn.
Và đường dt 789 ở huyện Củ Chi.
Trong đó, đoạn từ Phạm Văn Đồng.
Đến vành đai ba ở phía tây bờ sông.
Sẽ dành cho xe đạp và người đi bộ.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chấp thuận cho phép tiếp tục.
Tổ chức khai thác cầu tàu số 2.
Khu bến Bạch Đằng, quận 1.
Để phục vụ cho tuyến vận tải hành khách.
Bằng tàu cao tốc từ thành phố Hồ Chí Minh đi Vũng Tàu.
Phục vụ khách du lịch.
Thông tin từ văn phòng.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Bùi Xuân Cường chỉ đạo chấp thuận.
Cho công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ.
Xanh DB được phép tiếp tục tổ chức.
Khai thác cầu tàu số 2, khu bến Bạch Đằng.
Phục vụ phương tiện thủy hoạt động.
Tuyến vận tải hành khách kết hợp.
Du lịch đường thủy từ bến Bạch Đằng đi Vũng Tàu.
Và khai thác các tàu nhà hàng.
Cano, tàu chở khách du lịch.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ.
Xanh DB quản lý khai thác cầu tàu số 2.
Từ năm 2019 đến nay.
Phục vụ phương tiện thủy hoạt động.
Tuyến vận tải hành khách kết hợp du lịch.
Đường thủy từ bến Bạch Đằng đi Cần Dừa.
Ngày 1 tháng 1.
Sở Du lịch phối hợp với hãng hàng không.
Quốc gia Việt Nam, hãng hàng không.
Vietjet và cảng hàng không quốc tế.
Tân Sơn Nhất tổ chức lễ đón đoàn.
Khách du lịch đến thành phố Hồ Chí Minh.
đầu năm hai nghìn hai mươi bốn
Tại băng chuyền số 4 và 5.
Ga quốc tế sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại.
Những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Ngay từ những giây phút đầu tiên.
Khi đặt chân đến thành phố Hồ Chí Minh.
Các đoàn khách đã cảm nhận được niềm vui bất ngờ.
Từ ban tổ chức với các hoạt động trải nghiệm thú vị.
Như chiêm ngưỡng các màn biểu diễn thư pháp.
Vẽ nón lá tò he, thưởng thức trà.
Trình diễn nhạc cụ dân tộc của các nghệ nhân.
Cùng với hoạt động hái lộc đầu xuân.
Và những vị khách quốc tế đầu tiên đến thăm.
Thành phố Hồ Chí Minh ngày đầu năm mới.
Đã thật sự bất ngờ khi được chào đón nồng hậu ấm áp.
Tôi cảm thấy rất may mắn khi được tham dự.
Buổi lễ đón tiếp của Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Không khí ở đây rất sôi động.
Ngoài những trải nghiệm về các hoạt động văn hóa thú vị.
Ban tổ chức cũng dành tặng những vị khách quý.
Đã đến với thành phố Hồ Chí Minh vào dịp đầu năm mới.
Những món quà hết sức ý nghĩa.
Như một lời chúc phúc bình an sung túc cho những ngày xuân đến.
Là những món quà lưu niệm nhỏ xinh từ ban tổ chức.
Những sản phẩm đặc trưng như nón lá, túi, mỹ phẩm.
Phiếu ưu đãi trải nghiệm dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Đến từ các doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, ban tổ chức cũng đã trao tặng.
Những phần quà đặc biệt nhất cho năm vị khách may mắn.
Trên chuyến bay quốc tế VJ tám.
Đến thành phố Hồ Chí Minh.
Do hãng hàng không Vietjet khai thác.
Hạ cánh lúc 5 h 55 phút ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Mỗi phần quà tặng.
Sẽ là vé máy bay khứ hồi quốc tế.
Và các phần quà du lịch thành phố.
Còn tại chuyến bay VN10.
Của hãng hàng không quốc gia Việt Nam.
Bay từ Paris, Pháp đến thành phố Hồ Chí Minh.
Hạ cánh lúc 7 h 55 phút ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Hành khách may mắn.
Đã được ban tổ chức tặng phần quà đặc biệt.
Là các vé máy bay khứ hồi nội địa.
Hạng thương gia trên các chuyến bay.
Do hãng khai thác và ban tổ chức.
Trao thêm các phần quà du lịch của thành phố.
Ngày hôm nay em không nghĩ là.
Em là một trong những người rất là may mắn.
Được nhận giải ở đây.
Nói chung em rất là bất ngờ.
Và rất là tự hào.
Với người Việt Nam mình.
Khi đã có một màn.
Đón chào khách du lịch.
Và cũng như là khách từ nước ngoài.
Trở về Việt Nam rất là nồng hậu.
Có thể nói, lễ đón đoàn khách du lịch đầu tiên.
Thành phố Hồ Chí Minh là một sự đón tiếp.
Đặc biệt thường niên của ngành du lịch thành phố.
Không chỉ thể hiện truyền thống hiếu khách của người dân thành phố.
Cùng những lời chúc may mắn, bình an, hạnh phúc.
Trong ngày đầu của năm mới.
Mà còn là sự kiện khởi động.
Với mong mỏi kỳ vọng một năm thành công.
Và nhiều khởi sắc của ngành du lịch thành phố.
Trong giai đoạn tăng tốc.
Cũng như mọi năm, năm nay thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục chào đón những vị khách đầu tiên.
Đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Với một sự đón tiếp nồng hậu.
Và thân thiện.
Cùng những lời chúc may mắn đến với du khách.
Và thành phố Hồ Chí Minh cũng rất là kỳ vọng.
Trong không khí.
Sum vầy của sân bay Tân Sơn Nhất.
Vào ngày đầu năm.
Chúng ta sẽ tiếp tục đón ngày càng nhiều vị khách.
Trong và ngoài nước đến với thành phố Hồ Chí Minh.
trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Với không khí đón tiếp trang trọng thân thiện.
Cùng nhiều phần quà hấp dẫn.
Sở Du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng toàn bộ ban tổ chức hy vọng.
Sẽ mang đến cho những vị khách quý.
Đã đến thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời khắc đầu năm mới.
Những tình cảm nồng hậu.
Cùng những cảm nhận thật thú vị và ấn tượng.
Khi lựa chọn thành phố Hồ Chí Minh.
Làm điểm đến trong hành trình khám phá và trải nghiệm.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.